Nhà văn, nhà báo Khiếu Quang Bảo luôn mải miết đi, mải miết viết.
Mỗi năm ông lại xuất bản một cuốn sách cho riêng mình.
Năm 2018, ông xuất bản liền hai cuốn trong hai quý là điều bất ngờ trong giới.
Về sức đi và bút lực của một tác giả đã qua tuổi trai tráng.
Cho thấy cuộc sống luôn cho ông cảm hứng để viết.
Và dù cuộc sống vẫn bộn bề nhưng cũng không ngăn nổi ông đêm đêm trong đèn.
Trải lòng trên những trang viết.
Tiểu mục tác phẩm mới tuần này xin giới thiệu đến quý vị khán giả.
Tập bút ký mới nhất của nhà văn, nhà báo Khiếu Quang Bảo.
Vừa được nhà xuất bản Hội Nhà văn phát hành với tên gọi Cát bụi đường xa.
Cuốn Cát bụi đường xa xuất bản năm nay là cuốn sách thứ 14 của nhà văn, nhà báo Khiếu Quang Bảo.
Với Hà Nội mùa cây thay lá, cho ta cảm nhận Hà Nội mỗi mùa mang một sắc.
Mỗi con phố nhuốm một màu, tất thảy bốn mùa đều để lại cho ta cảm nhận sống như mơ.
Dẫu ai thăm Hà Nội vào ngày nào, tháng nào trong năm.
Hà Thành vẫn có thể mang đến cho người ấy những nét đẹp bâng khuâng.
Cũng lắm khi bâng quơ trong sâu thẳm lòng mình mà khó có nơi nào khả dĩ.
Với đi tìm câu hát Lý Thương Nhau Người ơi đưa ta đến một vùng hồ.
Dấu tích xưa của dòng Tiêu Tương đã một thời vang vọng tiếng hát Trương Chi.
Làm say đắm nàng Mị Nương xinh đẹp.
Chỉ cần nơi đó có các liền anh liền chị.
Có những áo mớ bảy mớ ba.
Nón ba tầm quai thao, giải yếm lụa sồi.
Những ô lục soạn, khăn đóng, áo cặp the hoa gấm.
Là giao duyên giao tình ẩn chứa sức sống mùa xuân của con người và tạo vật.
Tôi viết nó giống như một cái nhu cầu của tự thân cho cuộc sống này.
Trong xã hội hiện nay, chỗ này hoặc ở chỗ khác.
Có những cái điều mà người ta ta thán.
Có cảm giác tội lỗi.
Là sự tử tế và lòng xấu hổ hình như bị nhạt phai, thậm chí có thể không còn nữa.
Thế nếu như niềm tin mà nhiều khi đứt gãy.
Thì ta viết bằng cái gì?
Cho nên tôi có một lời tự nhủ.
Có hai điều không được chối bỏ, đó là Tổ quốc và thời đại ta đang sống.
Nếu không làm được cái điều gì tốt đẹp hơn thì xin đừng phá hoại nó.

Ở Rangoon, Myanmar hay là Kỳ Bí Cánh Đồng Chung ở Lào.
Rồi thì ở các cái Phượng Hoàng Cổ Trấn của Trung Hoa chẳng hạn.
Tức là ngoài những cái phần lịch sử.
Thì địa chính trị và địa văn hóa được thể hiện rất rõ trong cuốn sách.
Và đặc biệt Khiếu Quang Bảo là một cái người mà rất chú ý đến về tu từ.
Từ chuyện đặt tít.
Những cái tác phẩm của mình, thí dụ như là Cát bụi đường xa này.
Mở cửa ra là bầu trời này.
Tất cả các dòng sông đều chảy.
Phụ nữ nhìn từ tứ phía là tên nào cũng gợi cảm.
Và có một cái thế mạnh mà tôi rất thích ở nhà văn Khiếu Quang Bảo.
Đấy là ngôn ngữ rất là tinh tế, nhẹ nhàng.
Khi người viết đạt tới một năng lực làm việc không biết mệt mỏi.
Ấy chính là sự mê say sáng tạo, tố chất quý trời ban.
Nếu trong tập bút ký Những tiếng vỗ cánh.
Chuyến đi nghìn dặm từ Bắc vào Nam dọc đất nước, qua Trường Sơn, Tây Nguyên.
Và quay về bằng đường ven biển.
Thì trong cuốn du ký Những miền đất tôi qua.
Nhà báo, nhà văn Khiếu Quang Bảo đã thực hiện cuộc hành trình vạn dặm.
Từ đông sang tây, từ nam lên bắc, phần còn lại của nửa đông bán cầu.
Mà giờ đây, cát bụi đường xa, Khiếu Quang Bảo đi không chỉ trong vai lữ khách.
Mà là trải nghiệm nền văn hóa trong suốt chiều dài lịch sử biến động mỗi nơi ông tới.
Quan sát và chiêm nghiệm.
Rồi biểu cảm bằng ngôn ngữ văn chương.